Kim Thạch xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Kính thưa quý vị, cách đây ít phút, Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo.
Về tình hình phòng chống dịch Covid-19 trên địa bàn với nhiều thông tin khả quan.
Tại buổi họp báo, Sở Y tế tp Hcm cho biết hiện thành phố đã qua đỉnh dịch của đợt dịch lần thứ tư.
Tuy nhiên, ngành y tế vẫn khuyến cáo người dân không được lơ là bởi những biến chủng mới có thể tiếp diễn.
Ngành y tế thành phố đang tiếp tục theo dõi những biến chủng mới trên thế giới, nghiên cứu giải mã gen.
Về tiến độ tiêm vaccine, hiện tp hcm đã chuẩn bị số vaccine để tiêm cho học sinh, sinh viên, công nhân.
Từ tỉnh về thành phố, song song đó tập trung tiêm cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Đối với đối tượng trẻ em từ 3 đến 12 tuổi, hiện Sở Y tế tp hcm đang lập kế hoạch chi tiết.
Đề xuất Bộ Y tế tiêm cho trẻ ở độ tuổi này.
Về việc tiêm nhắc mũi thứ ba cho đối tượng có nguy cơ cao, hiện Sở Y tế đang đề xuất trình phương án.
Và cân nhắc chọn đối tượng phù hợp.
Qua thực tiễn 4 đợt dịch đã rút ra kinh nghiệm trong công tác phòng chống dịch.
Hiện nay mỗi tuần, các phường xã, quận huyện và thành phố Thủ Đức đều tổ chức đánh giá mức độ nguy cơ dịch.
Sau đó gửi kết quả về thành phố để tổng hợp.
Thành phố công bố mức độ dịch trên cổng thông tin điện tử thành phố Hồ Chí Minh.
Tính đến 18 h ngày 31 tháng 10, có 432.703 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được Bộ Y tế công bố, bao gồm 432.183 trường hợp nhiễm trong cộng đồng, 520 trường hợp nhập cảnh.